Trong khi nhiều mặt hàng xuất khẩu chủ lực giảm, thì xuất khẩu gốm sứ 7 tháng đầu năm 2020 lại tăng 3,4% so với cùng kỳ năm 2019.
Trong số hơn 30 thị trường xuất khẩu sản phẩm gốm sứ, thì Mỹ, Nhật Bản, Đài Loan, Trung Quốc vẫn là các thị trường đạt kim ngạch lớn nhất.
Chiếm gần 45% tổng kim ngạch xuất khẩu hàng hóa của cả nước.
Xuất khẩu gốm sứ sang thị trường Mỹ luôn dẫn đầu về kim ngạch, chiếm 20% tổng kim ngạch xuất khẩu hàng hóa của Việt Nam.
Đạt 61,33 triệu đô la Mỹ, tăng 14,7% so với cùng kỳ năm 2019.
Nhật Bản là thị trường lớn thứ hai về kim ngạch xuất khẩu gốm sứ, chiếm 15% tổng kim ngạch xuất khẩu hàng gốm sứ của cả nước.
Nhìn chung, xuất khẩu gốm xứ 7 tháng đầu năm có biến động trái chiều.
Tại một số thị trường trong đó có Argentina, Canada sụt giảm trên 50% so với cùng kỳ năm ngoái.
Một số nước tăng mạnh về kim ngạch như Thụy Điển, Trung Quốc, Đan Mạch.